Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 4, các địa phương tại khu vực miền Trung đã và đang triển khai nghiêm túc công tác kêu gọi tàu thuyền vào tránh trú, tìm nơi neo đậu an toàn.
Theo báo cáo nhanh của Chi cục Phòng chống thiên tai khu vực miền Trung Tây Nguyên, hiện đã có trên 24.000 tàu thuộc các địa phương từ Quảng Bình đến Bình Định vào nơi neo đậu tránh trú bão số 4 an toàn.
Hiện vẫn còn trên 3.200 tàu thuyền đang hoạt động trên biển, trong đó hoạt động trong khu vực nguy hiểm có 239 tàu với hơn 1.300 lao động.
Trước những diễn biến phức tạp của bão số 4, một số địa phương tại khu vực miền Trung đã có lệnh nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi, đồng thời tiếp tục thông báo kêu gọi các chủ phương tiện nhanh chóng vào bờ, thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm, tìm nơi tránh trú an toàn.